Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã khởi tố vụ án hình sự, tạm giữ hình sự đối với Phan Văn Ly.
Sinh năm 1989, trú tại thị trấn Định Quán, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Ly có vợ là Lương Thị Trúc Linh, sinh năm 1990.
Hai vợ chồng cùng đăng ký thường trú tại thị trấn Định Quán, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Và cùng làm công nhân cho một công ty ở Bình Dương.
Cách đây 2 tháng, giữa hai người xảy ra mâu thuẫn tình cảm nên Ly bỏ về nhà chú ruột tại xã An Thủy, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Đến ngày chín tháng 5, Ly về nhà chú để tìm Linh nói chuyện nhưng lại tiếp tục xảy ra cự cãi.
Trong lúc nóng giận, Ly đã dùng dao Thái Lan đem sẵn trong người đâm một nhát vào ngực của Linh khiến nạn nhân tử vong.
Ly đã bị cơ quan công an bắt giữ tại hiện trường cùng hung khí.